Là các loại xe mô tô. Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an còn thu được các loại hung khí như là súng bắn đạn bi, súng bắn điện, bình xịt hơi cay, dao bấm chúng sử dụng để đi gây án.